Nhằm chấn chỉnh, kiên quyết xử lý các vi phạm về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh quán bar karaoke trên địa bàn tỉnh.
Công an các huyện, thành phố của tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, tăng cường tổng kiểm tra.
Rà soát các cơ sở và kiên quyết xử lý, yêu cầu dừng hoạt động đối với các cơ sở không bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Theo thống kê, hiện nay trên địa bàn toàn tỉnh có 475 cơ sở kinh doanh dịch vụ quán bar karaoke.
Đây là những địa điểm luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao. Cùng với việc nắm chắc tình hình địa bàn, tiến hành rà soát, lập danh sách các cơ sở.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành kiểm tra các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với 47 cơ sở vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với số tiền hơn 400 triệu đồng. Đặc biệt, 10 cơ sở đã bị đình chỉ hoạt động và tạm đình chỉ hoạt động 34 cơ sở.
Thưa quý vị, ở nước ta hiện nay.
Nhóm trẻ từ 6 tháng đến dưới 5 tuổi là đối tượng duy nhất chưa tiến hành tiêm phòng vaccine COVID-19.
Trong bối cảnh những lo ngại về nguy cơ các biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Bộ Y tế mới đây đã lên kế hoạch chuẩn bị tiêm phòng cho nhóm trẻ này.
Bộ Y tế cho biết là ngay sau khi có đủ điều kiện cơ sở khoa học.
Sẽ tiến hành tiêm vaccine cho trẻ từ 6 tháng đến dưới 5 tuổi.
Hiện các địa phương đang tiến hành rà soát, thống kê số lượng trẻ để chuẩn bị kế hoạch tiêm chủng này.
Và đây cũng là vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm của các bậc phụ huynh trong những ngày vừa qua.
Hiện Bộ Y tế đang đề nghị các địa phương rà soát, thống kê số lượng trẻ em trên địa bàn.
Thuộc nhóm từ 6 tháng đến dưới 5 tuổi, gồm trẻ em từ 6 tháng đến dưới 1 tuổi.
Từ 1 tuổi đến dưới 2 tuổi, từ 2 tuổi đến dưới 3 tuổi, từ 3 đến dưới 4 tuổi, từ 4 đến dưới 5 tuổi.
Không ít phụ huynh đã có những ý kiến khác nhau xung quanh việc triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ từ 6 tháng đến dưới 5 tuổi.
Cũng không phải là lo ngại lắm, thế nhưng mà do là bây giờ tình hình dịch bệnh nó phức tạp ấy.
Thì mình cũng muốn tiêm cho con mình.
Bây giờ thấy cũng dịch cũng ổn hơn rồi, dịch ổn hơn với cả cũng mắc Covid rồi nên là cũng hơi dọa tiêm.
Tại Việt Nam thì thống kê chung hiện có khoảng 7 triệu trẻ ở lứa tuổi từ 6 tháng đến dưới 5 tuổi.
Vậy những vấn đề gì đang được đặt ra khi mà Bộ Y tế triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho nhóm trẻ này?
Cùng với đó là những yếu tố nào để đảm bảo các điều kiện và cơ sở khoa học?
Vấn đề chính sách ngày hôm nay sẽ.
Đáp những thắc mắc này cùng với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa Phó Giáo sư, hiện nay thì một trong những vấn đề đang được rất nhiều bậc phụ huynh quan tâm.
Đó là việc mà triển khai tiêm phòng vaccine covid 19 cho nhóm tuổi từ 6 tháng đến dưới 5 tuổi.
Vậy thì quan điểm của Phó Giáo sư như thế nào về vấn đề này ạ?
Trước tiên thì đây cho rằng là một chủ trương hoàn toàn đúng đắn và cần thiết của Bộ Y tế đối với trẻ em.
Bởi vì các bạn cũng biết rằng là trẻ em thì cũng là cái đối tượng bị mắc.
Và chắc trong cái thời gian qua thì nhiều bà mẹ cũng có con bị mắc rồi.
Thế nhưng mà một cái điểm là thường các bà mẹ cho rằng là trẻ mắc nhẹ.
Đúng thực là như vậy, trẻ em mắc nhẹ hơn người lớn.
Nhưng mà cũng có những cái trường hợp mắc nặng.
Đặc biệt là những cái đối tượng mà bị bệnh nền hoặc là những cái bệnh mãn tính.
Chúng ta cũng phải nói rằng là trước kia thì chúng ta cũng rất là băn khoăn vì không có vaccine cho trẻ.
Nhưng hiện nay thì cái vaccine Pfizer đã được tổ chức.
Y tế thế giới người ta cấp phép chính thức rồi, cũng như là các cái hãng dược phẩm lớn của châu Âu.
Chống Mỹ người ta cấp phép.
Nên chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta có những cái đủ điều kiện cần và đủ để tiêm cho trẻ.
Vậy thì Phó giáo sư có thể chia sẻ là trên thế giới thì cái việc mà chúng ta triển khai tiêm.
cho vaccine covid mười chín là gì
cái việc vaccine covid mười chín cho nhóm tuổi từ sáu tháng đến dưới năm tuổi thì đã được triển khai như thế nào
Và đâu là cái bài học kinh nghiệm cho Việt Nam ạ?
Có những nước thì người ta tổ chức tiêm theo các cái như Việt Nam.
Nhưng mà cũng có nước thì người ta tiêm ngay tại những cái cơ sở phòng khám.
Rồi chữa bệnh, vân vân.
Thế nhưng mà cái quan trọng là vấn đề là cái việc mà tiêm chủng thì nó phải được các bà mẹ hiểu.
Căn cứ vào những cái việc mà chúng ta đã tiêm chủng cho trẻ em.
Bởi vì các bạn biết rằng trẻ em đã tiêm từ.
Từ ngay khi đẻ mà tiêm viêm gan B ở trong các cái nhà hộ sinh 2 tháng, 3 tháng, 4 tháng tuổi.
Người ta đã tiêm ở các cái điểm tiêm chủng dịch vụ cũng như tiêm chủng công rồi.
Rồi chúng ta có một cái chương trình tiêm chủng mở rộng.
Tiêm hàng 10 mũi vaccine như lao, sởi, bạch hầu, ho gà, uốn ván, bại liệt.
Cho các cái trẻ em thì chúng ta dựa trên những cái hệ thống tiêm chủng mở rộng của chúng ta để chúng ta tiêm.
Vậy thì ông chia sẻ như thế nào khi mà chúng ta triển khai cái việc tiêm cho nhóm vaccine từ 6 tháng?
Cho đến dưới 5 tuổi thì chúng ta cần phải có những cái điều kiện đi kèm như thế nào ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái đầu tiên là về vấn đề an toàn.
Để mà được đảm bảo được cái an toàn này, chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta phải tổ chức ví dụ như là khám sàng lọc.
Thế thì cái đội ngũ của những người khám sàng lọc cũng phải có những trình độ về nhi khoa.
Thế rồi vấn đề là phối hợp với bà mẹ để mà hỏi han.
Biết các cái tiền sử của các cháu, bệnh tật của các cháu.
Thế và khám cũng phải rất là kỹ, bởi vì rằng là các cháu có những cái bệnh mà nằm trong cái chống chỉ định.
Và cái việc mà cái sức chịu đựng, tôi nói là sức chịu đựng nếu như trẻ mà bị những cái phản ứng phụ.
Bởi vì vaccine nào cũng có những phản ứng phụ thì chúng ta đều có thể là loại trừ được.
Và chúng ta có thể là tiêm cho những đứa trẻ để đảm bảo an toàn.
Cách tốt nhất. Và để đạt được cái việc đó thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta phải có cái tập huấn.
Một cách kỹ lưỡng cho các cái đối tượng thì vấn đề tổ chức nó cũng phải là cẩn thận.
Và tôi vẫn nói là đặc biệt cái sự phối hợp giữa cái cơ quan y tế và vấn đề gia đình.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Cùng với những nội dung đáng chú ý về tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Thì những chính sách mà quý vị cũng cần lưu tâm sẽ được đề cập trong cụm tin sau. Nghị định số 55/2022 NDCP ngày 23 tháng 8 năm 2022 của Chính phủ quy định cơ sở dữ liệu quốc gia.
Biên tập viên hạng 3, phóng viên hạng 3, biên dịch viên hạng 3, đạo diễn truyền hình hạng 3 được áp dụng hệ số lương của viên chức loại A1 tương ứng với mức lương từ hơn 3,4 triệu đồng đến hơn 7,4 triệu đồng. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Bộ Công Thương có giải pháp điều hành giá.
Theo hướng kịp thời, linh hoạt, đúng chu kỳ, kể cả ngày thứ Bảy, Chủ nhật.
ngày lễ Tết để hạn chế tác động tiêu cực.
Giá xăng dầu biến động, nhiều đại lý trong nước có tâm lý tạm ngừng kinh doanh để giảm lỗ.
Áp lực cung ứng đủ nguồn xăng dầu đè nặng lên doanh nghiệp đầu mối lớn.
Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có kiến nghị gửi Bộ Tài chính đề xuất gỡ khó cho doanh nghiệp.
Doanh nghiệp cho rằng cần tính toán lại cơ cấu giá bởi các tính giá hiện nay.
Có thời điểm Petrolimex Sài Gòn chỉ được hưởng 280 đồng một lít.
Nhưng phải chi cho bên nhượng quyền 350 đồng một lít nhằm khích lệ, chia sẻ khó khăn.
Được thuê đi đòi nợ, đối tượng Nguyễn Xuân Nghiệp, 38 tuổi, hộ khẩu thường trú, Thư Trung 1, Đằng Lâm, Hải An.
Đã có hành vi cưỡng đoạt số tiền 80 triệu đồng và gây thương tích cho bị hại.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã khởi tố đối tượng Nguyễn Xuân Nghiệp về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, Nghiệp được một người đàn ông thuê đi đòi nợ anh Trịnh Công Tấn số tiền hơn 70 triệu đồng.
Sau khi đòi nợ xong, Nghiệp sẽ được trả 50% số tiền đòi được.
Sau khi gặp Nghiệp, anh Tấn đã trả cho người đàn ông kia hơn 30 triệu đồng.
Số tiền còn lại do làm ăn khó khăn, anh Tấn đã thỏa thuận với chủ nợ và được đồng ý là sẽ trả sau.
Chủ nợ của anh Tấn cũng đã gọi điện cho Nghiệp yêu cầu không đòi nữa.
Nhưng đối tượng không đồng ý và tự ý hẹn gặp anh Tấn để tiếp tục đòi số tiền còn thiếu.
Sau khi gặp anh Tấn, đối tượng Nghiệp đã dùng tay chân đánh anh Tấn gãy hai xương sườn.
Và yêu cầu anh Tấn trong một tuần phải trả số tiền 80 triệu đồng.
Một nhóm đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Đây là nhóm cung cấp ma túy chủ yếu cho nhiều quán karaoke tại quận Liên Triều.
Hai đối tượng trong đường dây này là Đoàn Văn Long và Dương Văn Viên.
Vào tối ngày 2 tháng 10, công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Viên vừa nhận ma túy.
Mà Long giao đưa đi cho khách tại một quán karaoke trên đường Ngô Văn Sở.
Khẩn cấp khám xét nơi ở của Long trên đường Nguyễn Lương Bằng.
Phát hiện 25 viên thuốc lắc, 30 gram ketamin.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, phòng trọ của Long cũng đang chứa chấp 4 đối tượng sử dụng ma túy.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô để ngoài đường.
Hai đối tượng Mai Thị Khuyên và Bùi Đình Chiến vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắc bắt giữ.
Vào đêm ngày 19 tháng 8, Khuyên đi trên đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện một chiếc ô tô đậu trên vỉa hè không khóa cửa.
Lúc này Khuyên đã mở cửa xe lấy cắp một điện thoại di động, một máy tính xách tay.
Rồi đưa về cho Chiến mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài hết.
Với thủ đoạn tương tự, ngoài vụ trộm trên, Khuyên khai còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp tài sản trên hai xe ô tô khác.
Lấy cắp nhiều tiền và vàng.